Tại thôn Mè Thượng, xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang, Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tấn, sinh năm 1991, tạm trú cùng địa chỉ trên, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hoàng Văn Tấn bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 23A 03467.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên xe có một bao thuốc lá Thăng Long, bên trong có chứa hai viên nén màu vàng hình tam giác và hai túi ni lông bên trong chứa ma túy tổng hợp.
Mở rộng hiện trường và tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng Văn Tấn, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm hơn 68 gam ma túy tổng hợp.
Công an thành phố Hà Giang đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang và ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Văn Tấn để tiếp tục điều tra.